Mưa lớn tại Nghệ An đã khiến cho nhiều tuyến đường tại thành phố Vinh bị ngập sâu.
Các huyện Trung Du cũng chìm trong biển nước.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã điều động hàng nghìn bộ đội thường trực.
Dân quân tự vệ và hàng trăm phương tiện để hỗ trợ và giúp đỡ cho người dân.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị và lực lượng dân quân tự vệ của các địa phương.
Xuống các địa bàn để giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Như hỗ trợ đưa đón, sơ tán các cháu học sinh tại các trường trên địa bàn thành phố Vinh.
Di rời vật chất hàng hóa của các tiểu thương đến khu vực khô giáo.
Cử các lực lượng chốt chặn tại những nơi nguy hiểm, nước ngập sâu.
Bảo đảm an toàn cho nhân dân khi tham gia giao thông.
Dự kiến trong những ngày tới ở khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An tiếp tục duy trì lực lượng, đơn vị ứng trực.
Bảo đảm quân số, phương tiện cơ động đến các địa bàn giúp nhân dân khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.